Các hãng hàng không trong nước hiện đã cắt giảm các chuyến bay giữa Việt Nam, Hàn Quốc do nhu cầu đi lại của người dân giảm mạnh và lo ngại sự bùng phát của dịch bệnh COVID-19.
Đối với các chặng bay từ Việt Nam tới Daegu, Hàn Quốc, Vietjet Air tạm dừng khai thác đường bay nối Daegu Đà Nẵng từ ngày 25 tháng 2 đến ngày 28 tháng 3.
Và hiện không còn hãng hàng không nào của Việt Nam khai thác đường bay này.
Ngoài ra, các hãng hàng không trong nước cũng đã cắt giảm tần suất khai thác và hủy 50% các chuyến bay giữa Việt Nam và Hàn Quốc từ ngày 17 tháng 2 đến ngày 28 tháng 3.
Trong đó, Vietnam Airlines đã cắt giảm một số chuyến bay Hà Nội Seoul từ ngày 26 tháng 2 đến ngày 26 tháng 3.
Bamboo Airways đã tạm dừng khai thác các chuyến bay từ Việt Nam sang Hàn Quốc.
Bên cạnh đó, các hãng hàng không của Hàn Quốc như T'way cũng đã hủy nhiều chuyến bay giữa Daegu Hàn Quốc đến Hà Nội, Đà Nẵng từ ngày 18 tháng 2 đến ngày 28 tháng 3.
Và hủy các chuyến bay từ Daegu.